Được chính phủ quan tâm đầu tư phát triển hệ thống giao thông ở đồng bằng sông Cửu Long.
Nhiều công trình quan trọng được đầu tư xây dựng tạo điều kiện đi lại và lưu thông hàng hóa dễ dàng thuận tiện.
Đây chính là bệ phóng để đồng bằng sông Cửu Long tăng tốc phát triển kinh tế xã hội.
Dù đạt một số kết quả đáng khích lệ về giao thông, nhưng so với tình hình chung của cả nước.
Và nhu cầu phát triển của đồng bằng sông Cửu Long thì hệ thống giao thông còn hạn chế.
Hệ thống giao thông đường thủy của vùng đồng bằng sông Cửu Long chiếm tới 70% chiều dài đường thủy của cả nước.
Nhưng khai thác rất thấp.
Về vận tải biển, khoảng 80% lượng hàng hóa xuất khẩu của các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long.
Phải thực hiện thông qua các cảng của tp hcm, Đồng Nai, khiến chi phí tăng, lợi nhuận giảm.
Theo kế hoạch, giai đoạn từ năm 2016 đến năm 2020, về đường bộ dự kiến triển khai 39 dự án giao thông.
Ở đồng bằng sông Cửu Long.
Về lĩnh vực hàng không, sẽ đầu tư thay mới trạm radar thứ cấp sân bay Cà Mau, nâng cấp cảng hàng không Phú Quốc.